Chỉ cách đây vài tháng, làm việc đến 2-3 giờ sáng như thế này là hoạt động thường xuyên của gia đình chị Yến.
Và cũng do những thói quen này, chị Yến phát hiện bị mắc ung thư gan giai đoạn 3 khi chỉ mới 24 tuổi.
Tại mình đang mắc bệnh ung thư gan đa ổ, tức là trong gan có rất là nhiều khối u.
Hiện tại thì mình đang có một trung tâm tiếng Hàn, nhưng mà vì bệnh như thế này rồi thì.

Thì hai vợ chồng.
Mình thường sẽ phải thức khuya.

Ngoài thường xuyên thức khuya.
Và thiếu ngủ, hàng loạt các thói quen xấu được chị Yến duy trì trong 2 năm vừa qua khi cùng chồng gây dựng nên trung tâm tiếng Hàn của chính mình.
Rất là hối hận về những cái thói quen sinh hoạt của chúng mình và chúng mình đã bắt đầu thay đổi thói quen sinh hoạt, không làm việc đêm nữa. Mình lúc nào cũng ngủ trước 11 giờ và ăn.

mình không có thời gian để nấu ăn ở nhà mà mình phải đi ra ngoài để ăn ăn hàng quán gần như là một trăm linh
Muộn như thế, 2-3 giờ sáng như thế, kèm với cả ăn.

Thì chính vì những các cái điều như vậy nên là một cái nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng sức khỏe xấu đi của mình.
Và thực sự lúc đấy mình cũng không ngờ rằng là những cái điều rất là nhỏ nhặt mà hầu như ai cũng làm như thế.
Nó lại dẫn đến các cái hệ quả nó quá là xấu như bây giờ.
Cơ chế sinh ung thư được hiểu là bệnh lý ác tính của tế bào.
Tế bào phân chia không theo quy luật tự nhiên của cơ thể, phát triển không kiểm soát thì thành bệnh ung thư.
Ngoài tác nhân bên trong là yếu tố di truyền.
Đa số các tác nhân bên ngoài gây ung thư đều đến từ thói quen không có lợi cho sức khỏe như hút thuốc.
Chế độ ăn không an toàn, lười vận động, ô nhiễm môi trường. Chính bởi những lý do trên.
Việc xuất hiện bệnh ung thư, đặc biệt là với những người trẻ, là không hề hiếm ở nước ta.
Từ những năm 70, 80, tuổi trẻ cũng mắc ung thư rất nhiều.
Tuy nhiên nó mắc một số loại.
Thế còn gần đây thì cũng có những cái loại ung thư và có cái xu hướng nó trẻ hóa hơn.
Bây giờ cái vấn đề ô nhiễm môi trường, rồi cái vấn đề tập quán sinh hoạt.
Nó cũng là những yếu tố thuận lợi cho cái việc ung thư phát triển.
Thanh niên chẳng hạn, tuổi trẻ bây giờ có rất nhiều em hãy còn trẻ tuổi.
Nhưng mà nó lao vào nghiện hút hút thuốc lá, thuốc lào, rồi nghiện ngập, rồi rượu chè, bê tha.
Thì tất cả những yếu tố đó là những yếu tố thuận lợi để khởi phát quá trình hình thành.